Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4 năm 2024, tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Về nội dung báo cáo của các cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát chu kỳ thứ tư.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Đoàn Khắc Việt đã có phần nêu rõ ý kiến.
Liên quan tới phản ứng của Việt Nam trước nội dung báo cáo theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt khẳng định.
Chúng tôi rất thất vọng trước việc mặc dù có sự hiện diện đầy đủ tại Việt Nam và quan hệ hợp tác lâu dài toàn diện với các cái ban bộ ngành địa phương của Việt Nam, nhưng cái báo cáo riêng của cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 có nhiều nội dung sai sự thật, không được kiểm chứng, cùng nhiều đánh giá không khách quan, không cân bằng, không phản ánh chính xác và đầy đủ tình hình, nỗ lực cũng như thành tựu của Việt Nam trong bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
phó phát ngôn bộ ngoại giao đoàn khắc việt khẳng định

Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta trong thời gian tới. Ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội, Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam 2024 đã chính thức được khai mạc tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô. Với chủ đề.

phó phát ngôn bộ ngoại giao đoàn khắc việt khẳng định

phó phát ngôn bộ ngoại giao đoàn khắc việt khẳng định

Các loại hình tôn giáo tín ngưỡng như đình, đền, chùa, hội quán và nhiều công trình nhà ở có giá trị.
Đây chính là yếu tố quan trọng để nhận diện bản sắc văn hóa đô thị Hà Nội.
Vì vậy có thể nói rằng giữ gìn, bảo tồn và phát huy các giá trị di tích này.
Là nhiệm vụ đặt ra hàng đầu của các nhà quản lý.
Phố cổ Hà Nội sở hữu hệ thống di tích dày đặc, có giá trị lớn.
Tuy nhiên đất chật người đông, quá trình sinh sống của nhiều hộ dân đã tác động đến một số di tích.
Quận Hoàn Kiếm đã có những nỗ lực lớn trong việc di rời dân ra khỏi di tích.
Đầu tư tu bổ, tôn tạo đền chùa, miếu mạo để giữ lại giá trị của di tích.
Như di tích đình Đông Thành hay còn gọi là Trần Thiên Quán hoặc đình Hàng Vải này.
Trước kia, đây là nơi ở của nhiều hộ dân.
Đến nay, quận đã di rời các hộ dân ra khỏi di tích, đầu tư tu bổ trả lại không gian, kiến trúc ban đầu.
Hiện nay, đình Đông Thành không chỉ đơn thuần là một địa điểm tâm linh.
Mà còn là điểm tham quan hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Sau khi mà được nhà nước quan tâm.
Đặc biệt là thành phố Hà Nội năm 2013 đã xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp thành phố.
Đây là những tiền đề để chúng ta phục dựng lại ngôi đình như ngày nay.
Chúng tôi thì luôn quan tâm đến cái công tác bảo tồn và phát huy giá trị di tích.
Chúng tôi cũng triển khai rất nhiều các cái nội dung để tới các ban ngành đoàn thể cũng như là nhân dân.
Để làm sao mà triển khai thực hiện thật tốt cái công tác bảo tồn.
Phát huy di tích.
Cũng theo ông Đức, phường Hàng Bồ có diện tích 0,09 km hai.
Nhỏ nhất trong các phường thuộc quận Hoàn Kiếm.
Nhưng có tới 7 di tích văn hóa lịch sử.
Đây cũng là một thách thức không nhỏ cho phường trong việc bảo tồn và phát huy giá trị.
Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả hơn công tác tu bổ, tôn tạo di tích.
Phường Hàng Bồ xác định sẽ huy động nguồn xã hội hóa.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền quảng bá.
Để tạo thêm động lực cho bảo tồn, phát huy giá trị, nâng cao chất lượng sống cho cộng đồng.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ kết nối các di tích trên địa bàn với nhau, tổ chức nhiều các hoạt động tại di tích, ví dụ như các hoạt động trưng bày triển lãm này, rồi các cái hoạt động lễ hội.

Trong và ngoài nước sẽ biết đến các di tích trên địa bàn. Bảo tồn và phát huy giá trị các di tích văn hóa lịch sử gắn với thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch.
Đang là hướng triển khai đúng và hiệu quả để phát huy giá trị văn hóa lịch sử khu phố cổ Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề xuất kế hoạch cải tạo duy tu 7 vòng xoay lớn.
Tại trung tâm thành phố nhằm thực hiện hiệu quả hơn.
Việc tuyên truyền về an toàn giao thông và quảng cáo đúng quy định.
Bảy vòng xoay được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đề xuất phương án cải tạo.
Gồm công trường Dân Chủ, ngã sáu Cộng Hòa, giao lộ Lê Duẩn, Phạm Ngọc Thạch.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, khu vực các vòng xoay này.
Có lưu lượng mật độ phương tiện giao thông lớn.
Vì vậy, kế hoạch duy tu cần lưu ý thời gian khai thác, vận hành màn hình chiếu sáng quảng cáo.
Tại các vị trí này phải phù hợp đặc điểm giao thông từng giao lộ.
Đối với các khung giờ cao điểm sáng từ 6 đến 9 giờ và chiều từ 16 đến 19 giờ.
Ưu tiên thể hiện các hình ảnh tỉnh phục vụ tuyên truyền.
Khung giờ khác cần tăng cường tuyên truyền cảnh báo về an toàn giao thông.
Mức xử lý vi phạm hành chính.
Thực tế, đa phần 7 vòng xoay đều là điểm giao cắt của nhiều tuyến đường huyết mạch.
Của thành phố Hồ Chí Minh nên luôn có mật độ phương tiện lưu thông cao.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Sáng ngày 11 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lâm Đồng.
Tổ chức hội thảo khuyến nông đô thị lần thứ nhất năm 2024.
Với chuyên đề ứng dụng chuyển đổi số trong sản xuất, chế biến.
Và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Tham dự sự kiện có hơn 200 đại biểu đến từ các đơn vị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các tổ chức và lãnh đạo ngành nông nghiệp của 26 tỉnh thành phố trong cả nước.
Các đại biểu đã đề xuất nhiều giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số trong sản xuất, chế biến.
Và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp hữu cơ, xây dựng kế hoạch dài hạn.
Triển khai nông nghiệp thông minh 4.0, nông nghiệp hữu cơ.
Với những sản phẩm ô cốp có tính đặc thù mỗi địa phương để phát triển nông nghiệp bền vững.
Qua hội thảo, với nỗ lực ứng dụng chuyển đổi số và những công nghệ tiên tiến nhất.
Lĩnh vực nông nghiệp đô thị tại Việt Nam được kỳ vọng sẽ có bước phát triển đột phá.
Đáp ứng nhu cầu lớn về lương thực, góp phần đảm bảo cung cấp đầy đủ lương thực.
Thực phẩm an toàn cho các khu vực đô thị Việt Nam.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp vẫn còn dè dặt chưa đầu tư lắp đặt điện mặt trời mái nhà.
Do chưa có chính sách rõ ràng.
Đây là nhận định được đưa ra tại diễn đàn điện mặt trời mái nhà trong khu công nghiệp.
Nhu cầu và giải pháp cho doanh nghiệp được tổ chức vào chiều ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội.
Sử dụng năng lượng xanh từ hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Doanh nghiệp sẽ chủ động được nguồn điện ổn định trong sản xuất kinh doanh.
Hưởng các lợi ích về kinh tế, tiết giảm kinh phí sản xuất.
Dù vậy, các doanh nghiệp vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong việc thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Để hoàn thiện thủ tục hồ sơ xin cấp phép của các cơ quan liên quan về quy định an toàn điện.
An toàn công trình xây dựng, môi trường, phòng chống cháy nổ.
Làm cơ sở cho việc thi công lắp đặt và vận hành hệ thống. Cần phải có một cái sự kiểm soát chặt chẽ nhiều hơn nữa trong cái vấn đề về tiêu chuẩn vật tư đưa vào sử dụng trong công trường. Những cái gì là bắt
Chất lượng đầu tư hệ thống điện này nó cũng quyết định rất nhiều đến cái an toàn trong cái quá trình vận hành. Có thể thấy nhiều doanh nghiệp chưa sẵn sàng đầu tư để chuyển đổi năng lượng khi chính sách chưa rõ ràng.
Bên cạnh việc hoàn thiện khung pháp lý.
Cần có cơ chế khuyến khích cho doanh nghiệp vay vốn ưu đãi đầu tư công nghệ.
Chuyển đổi năng lượng sang sản xuất xanh.
Thưa quý vị, những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thời tiết nắng nóng, nhiệt độ có ngày lên tới 42 độ.
Khiến cho vật nuôi chó mèo dễ bị kích động, cắn người và trở nên nguy hiểm hơn.
Nếu như vật nuôi không được tiêm phòng và có mầm bệnh.
Khi tấn công người sẽ dẫn đến tử vong gần như là 100%.
Theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm cho đến nay,
Cả nước có 26 trường hợp tử vong vì mắc bệnh dại.
Tức là tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại khoa khám bệnh Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Ghi nhận hàng trăm người đến tiêm kháng dại mỗi ngày do bị vật nuôi tấn công.
Nhiều người chi chít vết thương do chó hoặc mèo cắn.

Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Từ đầu năm đến nay, mỗi tháng khoảng 10.000 người chủ động đi tiêm vaccine kháng dại.
Sau khi bị chó mèo cắn.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm ghi nhận 7 ca tử vong do bệnh dại.
Đa số bệnh nhân đến từ các địa phương.
Theo các bác sĩ, điều này ghi nhận một thực trạng đáng lo ngại.

Nuôi chó mèo thì không được thả rông.
Thứ hai nữa là khi mà ấy thì khóa mõm lại.
Thứ ba nữa là nên tiêm ngừa.
Tiêm ngừa dại cho chó mèo.
Theo cái lịch tiêm của bác sĩ thú y.
Bộ Y tế nhận định.
Trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại.
Từ động vật sang người vẫn tiếp tục.
Do tỷ lệ tiêm phòng dại trên tổng đàn chó mèo còn thấp.
Công tác quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.
Bệnh phong được coi là bệnh nan y.
Gây tàn tật cao.
Thế nhưng với sự tiến bộ của y học.
Thì nhiều bệnh nhân phong đã được chữa trị.
Việt Nam đã đạt được tiêu chuẩn loại trừ bệnh phong.
Của Tổ chức Y tế Thế giới từ năm 2000.
Tuy nhiên thì số bệnh nhân mới phát hiện hàng năm còn cao.
Nên chương trình phòng chống phong.
Vẫn phải duy trì cho tới khi đạt mục tiêu.
Thanh toán hoàn toàn.
Bà Chỉnh mắc bệnh phong từ năm 18 tuổi.
Và sống tại khu điều trị Phong Hải Dương.
Nhờ sự hỗ trợ từ chương trình.
Chống phong quốc gia.
Nhiều năm nay, cuộc sống của bà đã có nhiều cải thiện.
Đây là một trong những thành tựu quan trọng.
Của chương trình chống phong quốc gia.
Đó là bảo đảm đời sống cho người bệnh phong.
Giảm thiểu di chứng bệnh.
Giảm thiểu sự kỳ thị.
Hiện cả nước có khoảng 8.000 bệnh nhân phong đang điều trị.
Tuy nhiên có một thực tế.
Đó là nước ta chưa hoàn toàn thanh toán được bệnh phong.
Trong 10 năm trở lại đây.
Mỗi năm cả nước phát hiện từ 70 đến 100 ca mắc mới bệnh phong.
Đáng nói là có nhiều trường hợp bệnh phong phát hiện khá muộn.
Nên đã để lại di chứng tàn tật ở mặt, tay chân, ảnh hưởng đến sinh hoạt thường ngày.
Việc phát hiện sớm và chẩn đoán đúng bệnh đóng vai trò rất quan trọng. Nhà là ông bà nhà là không biết là cứ đi chữa tư ngoài là tốn tiền. Sau vào đây được nhà nước nuôi này, bác sĩ chăm sóc mới khỏe được. Chúng tôi triển khai bằng cách là tăng cường khám cho bà con, ưu tiên ở các vùng mà có bệnh nhân phong mới phát hiện này, ưu tiên ở các vùng mà bệnh phong nó còn lưu hành còn nhiều, để thông qua việc khám, phát thuốc miễn phí để điều trị bệnh da.
Cho những người có bệnh da để tìm các bệnh nhân phong mới còn lẩn khuất trong cộng đồng. Ở nước ta, số ca phát hiện mới giảm đi, nhưng phát hiện số lượng ca bệnh phong tiềm ẩn vẫn còn là thách thức.
Cần theo dõi sát sao để duy trì thành quả loại trừ bệnh phong ở nước ta.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Theo thông tin trên báo Tiền Phong, chỉ trong một tuần, hàng trăm hộ dân ở tỉnh Hải Dương và Hà Tĩnh.
Bất ngờ rơi vào tình trạng trắng tay vì thủy hải sản chăn nuôi chết hàng loạt.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương, sau kiểm tra, bước đầu xác định.
Khu vực cá chết nhiều nồng độ oxy hòa tan trong nước rất thấp, nồng độ khí độc cao.
Trước đó, Cục Thủy sản cũng cho biết do ảnh hưởng của Enino.
Hiện thông số môi trường ở nhiều vùng nuôi đang có chỉ số vượt giới hạn cho phép.
Đặc biệt vào giai đoạn chuyển mùa, môi trường biến động mạnh kết hợp với hiện tượng mưa lũ.
Khiến thủy sản nuôi trồng ở nhiều vùng nuôi có nguy cơ chết hàng loạt.
Vừa qua, mạng xã hội lan truyền clip của một phụ huynh học sinh bức xúc cho rằng.
Giáo viên liên tục tư vấn định hướng và mời học sinh lớp 9 theo học nghề.
Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở khiến cho con nản chí.
Không chú tâm học hành.
Ngay sau khi clip đăng tải chia sẻ trên mạng xã hội.
Đã nhận được hàng triệu view và sự quan tâm của dư luận.
Trao đổi với báo Giáo dục và Thời đại, ông Đặng Thiếu Quang.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang cho biết.
Chương trình giáo dục hiện nay đã bố trí những tiết dạy hướng nghiệp.
Hoạt động tư vấn, qua đó giúp học sinh sớm nhận ra năng lực.
Xu hướng phù hợp với nhóm ngành nghề.
Tuy nhiên, thì Phòng Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các nhà trường.
Tuyệt đối không gây khó khăn áp lực cho học sinh.
Trong quyết định lựa chọn hướng đi sau tốt nghiệp trung học cơ sở.
Thưa quý vị, vùng đồng bằng sông Cửu Long giữ vai trò quan trọng.
Trong sản xuất và an ninh lương thực của nước ta.
Tuy nhiên, khu vực này đang chịu nhiều tác động bất lợi.
Từ các hình thái của biến đổi khí hậu.
Theo phản ánh trên báo Nhân dân, thời gian qua nhiều địa phương ở Tây Nam Bộ.
Đã triển khai nhiều mô hình sản xuất phù hợp với điều kiện tự nhiên.
Nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp sạch, thông minh, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mang lại nhiều lợi ích cho cả nhà nông, môi trường sinh thái.
Và tạo ra những sản phẩm đặc thù cho xuất khẩu.
Tháng 7 năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã hướng dẫn Ngân hàng Thương mại.
Triển khai chương trình tín dụng 15.000 tỷ đồng đối với lĩnh vực lâm sản thủy sản.
Với lãi suất cho vay thấp hơn tối thiểu từ 1 đến 2% một năm.
So với mức lãi suất cho vay bình quân cùng kỳ hạn của chính ngân hàng cho vay.
Áp dụng trong từng thời kỳ, lại cộng thêm việc được miễn giảm các loại phí dịch vụ.
Nên gói tín dụng này đã giải ngân hoàn thành 100% mục tiêu với trên 6.000 lượt khách hàng vay vốn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên báo Lao động, đại diện một số doanh nghiệp vẫn mong muốn.
Ngành ngân hàng nới thêm thời hạn các khoản vay, tăng tỷ lệ tín chấp.
Và có cơ chế xét duyệt các khoản vay linh hoạt.
Luật nhà ở 2023 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, được kỳ vọng sẽ là một trong những công.
Quan trọng.
Để gỡ nút thắt phát triển nhà ở xã hội, giúp cải thiện nguồn cung phân khúc nhà ở thu nhập thấp.
Tạo cơ hội sở hữu nhà cho người có nhu cầu thực.
Báo Đại Đoàn Kết dẫn thông tin từ Bộ Xây dựng cho biết.
Năm 2024, có 108 dự án nhà ở xã hội đăng ký về đích.
Nếu các dự án này hoàn thành, sẽ cung cấp cho thị trường hơn 47.500 căn nhà ở xã hội.
Đây là một tín hiệu vui, ghi nhận sự tăng tốc của các địa phương trong phát triển nhà ở xã hội.
Sau một thời gian dài cầm chừng.
Thời gian vừa qua, tình trạng mua bán vận chuyển trái phép vàng qua biên giới diễn biến khá phức tạp.
Tổng cục Quản lý thị trường vừa kiểm tra nhiều cửa hàng buôn bán vàng.
Rất nhiều địa phương có tới 50% số doanh nghiệp được kiểm tra vi phạm và phát hiện các vi phạm.
Chủ yếu về nhãn hàng hóa, niêm yết giá không rõ ràng, vi phạm điều kiện kinh doanh, hàng nguồn gốc không rõ.
Theo ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị, các chuyên gia và người dân đều đồng tình.
Nên tiếp tục kiểm tra toàn bộ các cửa hàng kinh doanh vàng trên phạm vi cả nước.
Việc kiểm tra cần được tăng cường thường xuyên để quản lý chất lượng và góp phần bình ổn thị trường vàng.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết Thuế thu nhập cá nhân đang khiến dân ngộp thở.
Sau nhiều năm mòn mỏi chờ đợi, người làm công ăn lương lại một lần nữa hy vọng rồi thất vọng.
Khi đại diện Bộ Tài chính cho biết chưa đề xuất điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Vì biến động chỉ số giá chưa đến 20%.
Một số ý kiến cho rằng phải chăng Bộ Tài chính không nhìn vào thực tế khó khăn hiện nay của người dân?
Hay sâu xa hơn là sợ sụt giảm nguồn thu?
Cùng quan điểm này, nhiều chuyên gia cho rằng luật thuế thu nhập cá nhân được xây dựng.
Trên nguyên tắc công bằng và khả năng nộp thuế.
Chứ không nên đánh vào những cá nhân có thu nhập thấp vừa đủ để nuôi sống bản thân và gia đình ở mức cần thiết.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí lạnh chỉ còn tác động yếu đến nước ta nên đêm qua và sáng sớm nay.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây.
Còn sương mù hiện tại đang xuất hiện nhiều ở cả khu vực phía đông lẫn phía tây Bắc Bộ.
Dự báo tình trạng sương mù như hiện nay sẽ nhanh tan.
Từ sau 8 giờ sáng thì ở khu vực phía Tây trời sẽ có nắng trở lại.
Cộng thêm tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây cũng manh nha phát triển.
Nên ngày hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ trời nắng mạnh hơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ tăng lên ngưỡng từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời cũng chuyển nắng về trưa và chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong hôm nay ở đây sẽ dao động từ 29 đến 31 độ.
Khối khí lạnh thì yếu, vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Vì thế lúc này ở miền Trung không còn nơi nào có mưa cả.
Có hiện tượng sương mù nhẹ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng với sự phát triển của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, tình trạng sương mù ở đây sẽ nhanh tan.
Trời cũng đồng loạt chuyển nắng từ sau 8 giờ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở cả 14 tỉnh thành phố miền Trung.
Dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận sẽ đồng loạt tăng lên mức từ 31 đến 34 độ.
Khu vực có cường độ nắng mạnh và nền nhiệt cao nhất trên cả nước trong ngày hôm nay.
Vẫn tiếp tục diễn ra ở các tỉnh thành phía Nam.
Trong đó, khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt chiều nay.
Phổ biến từ 37 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Các tỉnh miền Tây cũng có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên hôm nay vẫn có nắng cả ngày.
Cục bộ có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, tất cả các vùng biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển sang hướng đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.